Tình hình nắng hạn đang diễn biến phức tạp trên toàn tỉnh Phú Yên, trong khi nhiều địa phương trong tỉnh thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng vào mùa nắng nóng.
Thì ở huyện miền núi Sông Hinh, việc cấp nước sinh hoạt cho dân được thực hiện khá hiệu quả ở tất cả 11 xã thị trấn.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong 7 xã vùng đồng bào dân tộc thiểu số của huyện Sông Hinh, có 6 xã được xây dựng công trình nước sinh hoạt tập trung.
Bằng việc lồng ghép các nguồn vốn, chủ động cấp nước tới tận nhà cho hơn 5.000 hộ gia đình.
trong bảy xã vùng đồng bào dân tập thiểu số của huyện sông hinh có sáu xã được xây dựng công trình nước sinh hoạt tập trung

Chết cả trang trại gia súc nữa. Để các công trình nước hoạt động hiệu quả, theo Ủy ban Nhân dân huyện Sông Hinh, có 3 vấn đề quan trọng là phải bảo đảm nguồn nước đầu vào trên cơ sở dựa vào các hồ thủy điện, thủy lợi, đập sông, suối ở thời điểm khô kiệt nhất.
Công nghệ làm nhà máy nước phải hiện đại cho cả hệ thống và làm tốt khâu quản lý vận hành.
Nguồn nước thì có thể chọn ở các vị trí khác nhau. Thứ nhất là dựa vào các cái hồ đập, thứ hai sông suối, thứ ba là khoan giếng.
Chúng tôi chọn cái phương án nguồn là đảm bảo nhất là các cái hồ, có hồ thủy lợi.
Hồ thủy điện thì chúng tôi chọn các cái hồ là cái nguồn nước là đảm bảo tương đối.
Cái thứ hai, công nghệ để mà làm nhà máy nước thì phải là hiện đại.
Thì giờ cơ bản chúng tôi chọn là coi như bây giờ là vận hành là bấm nút thôi, cài chương trình chứ không phải là như ngày xưa.
Và cái quan trọng thành công thứ ba là cái khâu là quản lý.
Đơn vị nào đầu tư xây dựng thì đơn vị đó là quản lý và vận hành luôn.
Trong khi nhiều công trình cấp nước sinh hoạt tập trung.
Ở tỉnh Phú Yên do nhà nước đầu tư hoạt động kém hiệu quả.
Có công trình phải bỏ hoang thì ở sông Hinh, các công trình nước đều hoạt động tốt.
Thậm chí còn có lãi từ thu phí tiền nước.
Riêng vùng đồng bào dân tộc thiểu số, giá nước thấp hơn 1.000 đồng một mét khối so với giá quy định của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nhà máy nước của chúng tôi hiện nay thì đang làm ăn là đang có lãi chút ít, tức là lấy thu bù chi.
Cái giá nước thì chúng tôi vẫn theo giá là tức là của.
Của tỉnh. Riêng đồng bào dân tộc thì chúng tôi lấy thấp hơn giá của tỉnh là 1.000.
Cái mùa nắng 24, 25 thì như Đồng Xuân, Sơn Hòa người ta phải mua đến 180.000 một khối nước.
Chất Sông Hinh vẫn cung cấp đủ nước là tức là cho dân, và chúng tôi cũng thu được tiền.
Dự báo từ tháng 4 năm 2016 trở đi, tại Phú Yên, hạn hán sẽ diễn ra ngày càng gay gắt và nghiêm trọng hơn.
Với hơn 10.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Tăng gần gấp đôi năm 2015 và 10.000 hecta lúa hè thu bị nắng hạn đe dọa.
Với việc đầu tư xây dựng và sử dụng có hiệu quả các công trình cấp nước sạch.
Huyện Sông Hinh là địa phương có số hộ thiếu nước sinh hoạt ít nhất tỉnh Phú Yên.